Án mạng nghiêm trọng đã xảy ra tại xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Khi một người đàn ông dùng súng bắn tử vong hàng xóm rồi tự sát.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay, 15 tháng 2.
Theo thông tin ban đầu, giữa hai gia đình này có xảy ra xích mích.
Gia đình nạn nhân đang trong quá trình xây dựng tường rào trước nhà thì xảy ra vụ việc nêu trên.
Về phía các nạn nhân, người chồng đã tử vong.
Còn người vợ đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Nguyên.
Hiện công an đang phong tỏa hiện trường điều tra làm rõ vụ việc.